thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc chín giờ sáng nay của truyền hình công an nhân dân